Thì nó tạo nên những cái dấu ấn một cách gọi là nghiệt ngã hơn.
Tôi xin lấy ví dụ như là chị em thì trước tuổi 50 thì còn hành kinh.
Sau tuổi 50 thường chị em ở cái một là mãn kinh hoặc là có những người ở giai đoạn tiền mãn kinh.
Thì nó làm cho chị em thay đổi rất là nhiều.
Và thậm chí ông chồng thậm chí không nhận ra vợ mình nữa.
Kể cả về tính cách, hay cáu bẳn, hay nóng vội, hay giận hờn.
Nó và nhiều khi cảm thấy rất là cô đơn.
Bởi vì lúc này thì chồng thì tạm gọi, chúng tôi hay nói đùa là chồng già con lớn.
Không chơi với mình. Thế là nhiều khi là rất là cô đơn.
Thế rồi là ở cái tuổi chuẩn bị về hưu nữa.
Thì thực sự nó đem lại cho chị em rất là nhiều cái yếu tố về mặt không chỉ sức khỏe.
Mà còn yếu tố tâm lý.
Mà khi đã ảnh hưởng yếu tố tâm lý thì đem lại những cái suy nghĩ, những cái ảnh hưởng rất là lớn.
Và chính vì vậy thì chị em mà để giảm nhẹ bớt đi những cái sự thay đổi của cơ thể mình.
Sau tuổi 50.
Thì tốt nhất là mỗi chúng ta nên có sự chuẩn bị trước.
Cái sự chuẩn bị trước ấy đó là trước hết là về mặt tâm lý.
Thì mình cũng phải là cảm thấy cái chuyện đấy nó là chuyện bình thường đi.
Và khi mình mà cảm thấy mình cáu gắt, bực mình.
Thì cố gắng để tự giải tỏa cho mình.
Hơn là mong chờ rằng là người khác phải thay đổi theo mình.
Bởi vì cái thay đổi đầu tiên, thay đổi dễ dàng nhất.
Là chính là chị em phụ nữ có thể tự điều chỉnh được cho mình.
Thì sẽ tốt hơn rất nhiều.
Chứ còn mình cứ giận hờn, mình cứ cáu thì.
Là trong người mình đã xảy ra những cái sang chấn tinh thần rồi.
Và điều ấy sẽ dẫn đến là những biến cố về mặt tim mạch.
Như là Phó giáo sư Tạ Mạnh Cường vừa nói thì nó sẽ càng dễ xảy ra hơn.
Cái thứ hai là chị em nên dành cái thời gian cho mình.
Thời gian cho mình ở đây thì nó liên quan đến cái thời gian để chúng ta tập thể dục.
Và khi tập thể dục thì sẽ làm cho chúng ta có những cái hormone hạnh phúc.
Sẽ làm cho cảm thấy cuộc đời nó giải tỏa được những cái sang chấn, những cái căng thẳng.
Và đem lại cho chúng ta cảm thấy một cái niềm vui hơn.
Và trong những cái dành thời gian cho mình trong những cái bài tập ấy.
Thì biết đâu đấy người phụ nữ có thể có được những cái chia sẻ với những bạn bè cùng đi tập.
Thì sẽ làm cho họ bớt căng thẳng hơn.
Và cái dành thời gian đấy cho mình thì tôi cũng muốn là phần dành thời gian đấy.
Nó còn liên quan đến là dành thời gian cho việc kiểm soát cân nặng.
Bởi vì người phụ nữ sau tuổi 50 thì thường là cái hormone giảm đi.
Và chính vì vậy người phụ nữ rất dễ dàng đọng mỡ, tạo mỡ.
Lại cứ quấn quanh vòng eo này.
Thế rồi là lên cơn ầm ầm làm cho chị em.
Đã vốn đã kém tự tin thì lại càng tự ti hơn nữa.
Và chính vì vậy sẽ làm cho cái sức khỏe của người phụ nữ sẽ đi xuống một cách nhanh chóng.
Và cái việc dành thời gian ấy thì cái phần vận động.
Rồi cái dành thời gian đấy cho chế độ ăn, dành chế độ thời gian đấy cho vui vẻ bạn bè.
Để chúng ta tạo được một cái yếu tố tâm lý thoải mái hơn.
Và đặc biệt là có cơ hội để rèn luyện cho những cái vấn đề cơ xương khớp.
Mà trong cái thời gian mà chúng ta đang bận rộn với công việc ở trước tuổi 50.
Chúng ta chưa có thời gian nghĩ đến.
Và điều thứ hai chuẩn bị nữa thì không phải chuẩn bị về mặt tâm lý.
Không chỉ chuẩn bị về mặt tâm lý mà chúng ta phải chuẩn bị về vấn đề là kiến thức.
Vậy thì chúng ta phải làm thế nào?
Ăn như thế nào để kiểm soát được cân nặng?
Ăn như thế nào để duy trì được nội tiết.
Thì thực sự chị em cũng rất là cần được quan tâm.
Ví dụ như là sau tuổi 50.
Thì chúng ta nên chọn những cái sản phẩm mà nó nhiều cái dinh dưỡng hạt hơn.
Thì sẽ giúp cho chị em là tạo được một cái bữa ăn có chỉ số đường huyết thấp.
Nó tạo ra được một cái chất.
Nhận được những cái chất, cái hoạt chất sinh học.
Từ những cái hạt đó.
Thì sẽ làm cho chị em là.
Cái chống oxy hóa tốt hơn.
Đấy cũng là cội nguồn của việc mà duy trì cái sức khỏe của cái hệ nội tiết.
Và đặc biệt là phòng chống ung thư.
Rồi tìm hiểu kiến thức về đối với bệnh tim mạch.
Thì mình phải ăn nhạt hơn một tí.
Ăn bớt các cái chất béo động vật đi một tí.
Giảm các cái thức ăn động vật đi.
Để cho chúng ta có được một cái chế độ dinh dưỡng.
Tốt.
Hơn, vừa kiểm soát cân nặng.
Mà lại vừa kiểm soát được lượng cholesterol trong cơ thể.
Vốn luôn luôn sẵn sàng tăng lên.
Ở sau cái tuổi mãn kinh rồi.
Thì một cái chế độ ăn.
Lành mạnh như vậy.
Thì sẽ giúp cho chị em được kiểm soát được sức khỏe tốt hơn.
Ngoài ra thì cái chế độ ăn đủ rau.
Cũng rất cần đối với chị em.
Không táo bón thì bớt khó tính, đúng không ạ?
Và đủ rau thì.
Cái chế độ ăn kiềm hơn.
Thì sẽ làm cho cái việc cung cấp vitamin và khoáng chất tốt hơn.
Và đặc biệt.
Làm cho duy trì các cái quá trình chuyển hóa.
Trong cơ thể được bình thường nhất.
Và chị em sau tuổi 50.
Thì thường là đôi khi đã nhiều người đã bắt đầu ngại uống nước rồi.
Thì không uống nước.
Thì không cung cấp được đủ.
Cái môi trường một cái hoàn hảo.
Cho cái quá trình chuyển hóa trong cơ thể chúng ta.
Và đặc biệt là.
Không uống nước thì da sẽ khô.
Chị em đã khô da bởi thiếu nội tiết tố.
Nay lại khô da do thiếu nước nữa.
Thì làm cho chị em sẽ không chỉ ảnh hưởng đến.
Cái nét đẹp của da mà còn làm cho.
Cái sức khỏe của da.
Sẽ không tốt nữa.
Và đấy cũng là một cái cơ hội để cho những cái bệnh.
Ngoài ra rồi những cái bệnh rối loạn chuyển hóa.
Có thể bùng phát một cách dễ dàng.
Thì tôi nghĩ rằng việc chuẩn bị về tâm lý.
Về chế độ dinh dưỡng và tăng cường vận động.
Chuẩn bị về những cái kiến thức.
Để chúng ta có thể dinh dưỡng.
Và vận động tốt.
Thì sẽ giúp cho chị em vượt qua cái tuổi 50.
Một cách dễ dàng.
Dạ vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ từ Phó Giáo sư Lê Bạch Mai.